Than, tập trung củng cố thiết bị nhà máy nhiệt điện than, tổ chức công tác sửa chữa, bảo dưỡng chuyên nghiệp, nâng cao chất lượng sửa chữa.
Củng cố công tác cung ứng than, bảo đảm chất lượng và khối lượng than cho sản xuất, đặc biệt là than nhập khẩu.
Tổ chức nghiên cứu đốt than trộn để cải thiện quá trình cháy, kéo dài chu kỳ vận hành liên tục của lò hơi.
Tăng cường công tác bảo vệ môi trường, nâng cao chất lượng các dự án nhiệt điện than.
Đây là nhà máy nhiệt điện Quảng Ninh có tổng công suất 1.200 MW, bao gồm 4 tổ máy 300 MW, sản lượng bình quân thiết kế là 7,2 tỷ kWh một năm.
Nhà máy có vai trò tăng cường độ tin cậy cấp điện cho khu vực tam giác kinh tế Hải Phòng, Hà Nội, Quảng Ninh.
Giảm vốn đầu tư xây dựng lưới điện 110, 220 kV tại Quảng Ninh và là một phần để tỉnh Quảng Ninh trở thành một trong các trung tâm nhiệt điện lớn nhất cả nước.
Vì vậy, công tác chuẩn bị các sáng kiến, sáng tạo luôn được đơn vị quan tâm nhằm bảo đảm hoạt động của các nhà máy. Nâng cao hiệu suất của nhà máy thì đối với giải pháp kỹ thuật của nhà máy thì phải được thể hiện bằng.

Nhà máy nhiệt điện than gồm nhiều hệ thống hạ tầng kỹ thuật từ cung cấp nhiên liệu, xử lý nước, nghiền than, lò hơi.
Tua bin, máy phát, làm mát đến các hệ thống môi trường, thải cho xỉ.
Nên chỉ cần một trong các hệ thống đó hoạt động bất thường, không đáp ứng được hiệu suất thiết kế là sẽ ảnh hưởng ngay đến công suất của tổ máy phát điện.
Tức là cán bộ công nhân viên là cũng hưởng ứng rất nhiệt tình và cũng đưa ra rất nhiều sáng chế và đã áp dụng được trong công ty.
Ví dụ như vừa rồi cái sáng chế gần đây là đưa vào cải tiến hệ thống tua bin ngưng là đưa lại rất hiệu quả, rất tốt.
Đảm bảo cho cái thông số vận hành được ổn định.
Một, thứ hai là nâng cao cái công suất phát của tổ máy so với thiết kế.
Thì trước đây khi nhà thầu, cái hệ thống thiết bị của nhà thầu thì vận hành là không hiệu quả và không đáp ứng được cái nhu cầu của tổ máy.
Khi cải tiến được cái hệ thống tuabin này thì định kỳ là sẽ cho chạy hệ thống tuabin thì đảm bảo được cái trao đổi nhiệt của cái ống trao đổi nhiệt tốt hơn.
Thì cái hiệu suất của tua bin tốt hơn.
Còn đây là nhà máy nhiệt điện Duyên Hải.
Công ty nhiệt điện Duyên Hải luôn duy trì ổn định vận hành các tổ máy và đạt được các kết quả quan trọng về sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm cung cấp điện đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Trà Vinh nói riêng, vùng đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Các tổ máy cần bảo đảm độ khả dụng cao với mục tiêu vận hành hơn 7.000 giờ trong năm 2020.
Thì dự kiến công ty sẽ.
Đại tu một tổ máy và ba tổ máy còn lại sẽ thực hiện công tác tiểu tu để đảm bảo cho phát sản lượng điện mùa khô.
Năm 2020 là một cái mùa rất là khó khăn vì các nguồn vào không có nhiều.
Các giờ vận hành của các tổ máy theo dự kiến của Tổng công ty Phát triển 1 của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Sẽ vận hành để đạt sản lượng là các nhà máy điện Duyên Hải 1, Duyên Hải 3 và đạt mốc là khoảng 16 tỷ.
Có thể nói rằng, phát huy kinh nghiệm, tập trung vận hành tối đa.
Nâng cao hiệu suất các tổ máy trong năm 2019 và mùa khô 2020 là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Trong bối cảnh cung ứng điện hiện nay tại Việt Nam, đặc biệt là trước nguy cơ thiếu nguồn điện từ năm 2000.
Hiện nay trong hệ thống điện Việt Nam có 64 tổ máy phát điện sử dụng nhiên liệu than.
Với tổng công suất 18.579 MW, chiếm 37,86% công suất đặt toàn hệ thống.
Trong đó các đơn vị thuộc EVN quản lý vận hành 34 tổ máy, công suất 11.385 MW.
Chiếm 61,22% tổng công suất nhiệt điện than.
Và để bảo đảm vận hành của các nhà máy, tập đoàn điện lực, đơn vị chiếm khoảng 54% nguồn điện của cả nước.
Đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc không ngừng nâng cao trình độ chuyên môn.
Kỹ năng xử lý sự cố, vận hành của đội ngũ cán bộ kỹ thuật, nhân viên vận hành.
Hàng năm tổ chức các hội nghị kỹ thuật để đội ngũ cán bộ kỹ thuật các nhà máy.
Cùng nhau trao đổi về kinh nghiệm vận hành, xử lý sự cố hoặc đưa ra các vấn đề đang gặp phải.
Mà nhà máy chưa giải quyết được cùng thảo luận, đưa ra hướng giải quyết.
Sau một năm, trong một năm vận hành, một năm làm việc thì tất cả những vấn đề nóng hổi.
Những vấn đề có thể là đơn vị làm tốt hoặc là có những cái việc mà đơn vị làm chưa tốt.
Thì những đơn vị đấy đều được trình bày ở cái hội nghị này để định hướng.
Và để trao đổi bản thân những cái đơn vị mà không xảy ra hoặc chưa xảy ra.
Thì người ta nhìn thấy cái vấn đề đó.
Và đặc biệt là khối anh em trực tiếp làm kỹ thuật thì họ có cơ hội để trao đổi trực tiếp với nhau.
Thay vì là gọi điện thoại, gửi mail hoặc là tin nhắn.
Thì đây là cái làm mà nó là thường xuyên, định kỳ hàng năm.
Ngoài ra thì những cái tiểu hội nghị quản lý kỹ thuật chúng tôi vẫn định kỳ tổ chức.
Hoặc là trực tuyến hoặc là gặp mặt trực tiếp.
Ngày 16 tháng 12, Bộ Công Thương đã ban hành quyết định số 3733 QĐ-BCT.
Phê duyệt kế hoạch cung cấp điện.
Và vận hành hệ thống điện quốc gia năm hai nghìn.
Theo đó, dự báo năm 2020, sản lượng điện sản xuất và mua toàn quốc.
Theo phương án cơ sở là 261,456 tỷ kWh, tăng 9,1% so với năm 2017.
Theo tính toán, tổng sản lượng thủy điện trong các hồ thủy điện vào đầu năm 2000.
Thấp hơn so với mực nước dâng bình thường là 4,55 tỷ kwh.
Bên cạnh đó, các hồ thủy điện còn phải làm nhiệm vụ cung cấp nước cho sinh hoạt.
Sản xuất nông nghiệp, đẩy mặn.
Tại nhiều địa phương.
Thủy điện mà đang bị thiếu gọi là ở mức kỷ lục như hiện nay thì cái phần cung cấp điện chỉ dựa vào các cái nguồn điện khác hiện có như là nguồn than, nguồn.
Từ cuối năm 2019 này, từ tháng 9 tháng 10 là chúng tôi đã phải huy động tất cả những cái nguồn điện hiện có, kể cả những cái nguồn điện đắt tiền như là các nguồn điện chạy dầu thì cũng đã phải huy động để đảm bảo cái phần cung cấp điện cho sang năm. Trong năm 2020, các nguồn nhiệt điện than, thủy điện và nguồn nhiệt điện tua bin khí.
Vẫn đóng vai trò quan trọng.
Tổng công suất các nguồn điện mới dự kiến vào vận hành trong năm 2020 khoảng 4.300 MW.
Trong đó sẽ có khoảng gần 2.000 MW điện gió và mặt trời mới vào vận hành.
Các nguồn năng lượng tái tạo như điện gió, điện mặt trời, điện sinh khối.
Cung cấp khoảng 10,868 tỷ kwh.
Tương đương với 4,16% tổng nhu cầu điện.
Dự kiến đến năm 2020, tổng công suất các nhà máy điện vẫn chiếm tỷ trọng cao.
Đảm bảo chủ động cung ứng điện cho nền kinh tế quốc dân với chất lượng tốt.
Không được để thiếu điện là một mệnh lệnh.
Không được để thiếu điện cho phát triển là một mệnh lệnh.
Điện giờ đây không chỉ là kinh tế xã hội là phát triển.
Điện giờ đây trở thành một vấn đề an ninh, an toàn xã hội.
Yêu cầu ngành điện với tư cách cơ quan cung ứng lớn nhất.
Đặc biệt thứ phân phối quốc gia không chỉ nắm.
Là một yêu cầu rất lớn hiện nay.
Dự kiến đến năm 2020, tổng công suất các nhà máy điện vẫn chiếm tỷ trọng cao.
Do đó, nhiệm vụ hàng đầu đặt ra là cần phải nâng cao hiệu quả vận hành của các nhà máy.
Như tiết giảm chi phí sản xuất, nâng cao hiệu suất tổ máy.
Bảo đảm tổ máy vận.
Hành liên tục khi tham gia thị trường phát điện cạnh tranh.